Tiếp tục chương trình Tết Sum Vầy 2020 tại các địa phương.
Sáng nay, Liên đoàn Lao động tỉnh Ninh Bình tổ chức chương trình Tết Sum Vầy 2019.
Với chủ đề Mừng Xuân ơn Đảng.
Tới dự có đồng chí Đinh Tiến Dũng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Tài chính.
Và đoàn công tác của bộ đến thăm và tặng quà.
Đồng chí Đinh Tiến Dũng và đoàn công tác đã tặng quà cho thương bệnh binh.
Đang điều trị tại Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Nho Quan.
Cùng ngày, đồng chí Đinh Tiến Dũng cũng đã trao tặng 100 xuất quà trị giá 1,2 triệu đồng một suất.
Cho công nhân lao động đang làm việc tại công ty trách nhiệm hữu hạn Vạn Lợi Nhựa Quốc tế KS Việt Nam.
Thuộc khu công nghiệp Gián Khẩu, Ninh Bình.